Thấp nóng yếu bớt, vùng nóng ở miền Trung ngày mai cũng không còn mở rộng.
Một dọc từ Thanh Hóa trở vào đến Quảng Ngãi nóng 35-36 độ, chỉ còn xảy ra ở các huyện vùng núi phía Tây.
Về chiều và tối ở khu vực vùng núi phía Tây các tỉnh như Thanh Hóa, Nghệ An và cả Thừa Thiên Huế sẽ xuất hiện mưa rông nhiệt.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra các hiện tượng cực đoan như lốc xoáy và gió giật mạnh.
Với khu vực các tỉnh từ Bình Định trở vào tới Bình Thuận.
Không chịu ảnh hưởng của hoàn lưu vùng thấp nóng.
Vì thế mà nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực này vẫn dao động ở ngưỡng từ 34 đến 35 độ.
Những cơn mưa rông về chiều và tối vẫn xuất hiện ở Tây Nguyên và Nam Bộ.
Nhưng do rãnh thấp xích đạo suy yếu, trong khi đó thì gió mùa Tây Nam vẫn còn chưa hoạt động lại.
Vì thế mà diện mưa và cường độ mưa ở Nam Bộ và Tây Nguyên cũng giảm dần.
Ở Tây Nguyên, mưa tập trung chính ở khu vực phía Nam.
Còn ở các tỉnh Nam Bộ, mưa xuất hiện ở một dọc các tỉnh như Bình Phước, Tây Ninh, Long An, Đồng Tháp và Kiên Giang.
Với lượng mưa thấp dưới 10 mm.
Thời gian mưa xuất hiện muộn và ngắn từ 16 giờ chiều và kết thúc trước 19 giờ tối.
Khoảng thời gian từ sáng đến trước 16 giờ chiều, Tây Nguyên và Nam Bộ trời có nắng.
Nhiệt độ cao trong khoảng từ 33 đến 35 độ đối với các tỉnh thành ở khu vực Nam Bộ.
Và 32 ba mươi bốn độ đối với khu vực Tây Nguyên.
Trên biển, dưới tác động của rãnh mây rông từ phía Bắc di chuyển xuống trong chiều và tối ngày mai.
Ở khu vực phía bắc của Vịnh Bắc Bộ sẽ có mưa rào và có rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km.
Gió đông nam cấp 3, nhiệt độ trong khoảng 27 ba mươi ba độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa giảm xuống chỉ còn từ 4 đến 10 km.
Trong mưa, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3. Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ trong khoảng 28 ba mươi bốn độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.

trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh
gió đông nam cấp ba nhiệt độ trong khoảng hai mươi tám ba mươi bốn độ